Kính chào quý vị và các bạn.
Trong khi miền Nam nắng mạnh thì các tỉnh miền Bắc lại đang chìm sâu trong khối không khí lạnh và mưa rét.
Dự báo đến ngày 17 tháng 1 sẽ có thêm một đợt không khí lạnh mới, nền nhiệt toàn khu vực giảm sâu.
Thủ đô Hà Nội duy trì trạng thái mưa phùn và rét trong vòng ít nhất 10 ngày tới.
Đặc biệt là vào lúc sáng sớm đi trên đường thì quý vị có thể cảm nhận rõ hiện tượng hóa mù ra mưa.
Sương mù làm giảm tầm nhìn, đồng thời cũng khiến cho cảm giác rét buốt rõ rệt hơn.